Thưa quý vị, vào hồi 20 h 30 phút ngày 24 tháng 12, sau hơn một ngày băng rừng vượt núi tại khu vực rừng già Triềng Ly.
Huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La, hơn 300 cán bộ chiến sĩ thuộc các đơn vị của Công an tỉnh Sơn La, Công an huyện Thuận Châu.
Phối hợp với các lực lượng chức năng đã bắt giữ thành công Nguyễn Văn Long về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Phóng viên của ANTV đã có mặt tại hiện trường, cập nhật rõ hơn về vụ việc này. Mời quý vị cùng theo dõi.
Chiều ngày 23 tháng 12 tại km 340 thuộc quốc lộ 6A thuộc địa phận bản Lăng Luông, xã Phổng Lăng, huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Công an huyện Thuận Châu đã phát hiện đối tượng Nguyễn Văn Long điều khiển xe ô tô Mazda biển kiểm soát 30H11209.
Chạy theo hướng Điện Biên về thành phố Sơn La có biểu hiện nghi vấn vận chuyển trái phép chất ma túy.
Sau khi lực lượng công an yêu cầu dừng xe thì đối tượng Long đã không chấp hành và tăng ga bỏ chạy.
Sử dụng vũ khí nóng bắn về phía tổ công tác, sau đó cướp một xe máy của người dân dọc đường để tẩu thoát. Sau hơn 29 tiếng đồng hồ huy động.

Tật cùng với bông băng dịch truyền các mũi tiêm và chuỗi ngày dài nằm viện với những viên thuốc đắng.
Vâng, và thấu hiểu những thiệt thòi đó thì lãnh đạo các bệnh viện, các nhà hảo tâm.
Đã chung tay mang lại nụ cười cho các bệnh nhi nhân dịp Giáng sinh bằng những hoạt động vô cùng ý nghĩa.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV tại các bệnh viện.
Ghi nhận tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 ở Kim Trung, Đông Anh, Hà Nội.
Bệnh nhi Vũ Hoàng Phúc, 5 tuổi.
Giáng sinh năm nay em phải nằm nội trú tại bệnh viện vì bị nhiễm rotavirus.
Viêm dạ dày ruột.
Dù trên tay vẫn đang phải truyền dịch, Phúc vẫn háo hức tham gia các hoạt động.
Tại bệnh viện trong ngày Giáng sinh.
Chị Lương Thị Yến, mẹ của một bệnh nhi đang nội trú tại bệnh viện.
Cũng không khỏi vui mừng xúc động khi nhìn thấy những nụ cười, niềm vui của con.
Cảm thấy rất là vui và cảm ơn các bác sĩ đã cho con tổ chức cho các cháu một ngày thật là ý nghĩa.
Tôi có thêm động lực để cho các con mau khỏe bệnh.
Ngay từ sáng sớm, nhóm các em học sinh cùng phụ huynh và các y bác sĩ trong bệnh viện.
Đã có mặt để lắp đặt tủ sách, khu vui chơi cho các em nhỏ tại sảnh của khoa nhi ở tầng 8 bệnh viện.
Em lấy ý tưởng tại vì là em biết được là bệnh viện này là có khoa nhi và em thấy các em rất là tội nghiệp.
Tại vì là đây là Giáng sinh rồi và đúng ra là những cái ngày lễ như thế này.
Thì các em nên được ở nhà để có thể quây quần được với gia đình.
Nhưng bây giờ các em lại ốm và các em phải ở cái bệnh viện này để chữa bệnh.
Thì dịp Giáng sinh này và dịp năm mới, em chúc em là có thể mau chóng khỏe mạnh.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương, các nhà hảo tâm và các y bác sĩ đã tổ chức chương trình.
Giáng sinh yêu thương 2022 dành tặng gần 2.000 bệnh nhi đang điều trị tại đây.
Những tiết mục văn nghệ, những màn ảo thuật đặc sắc là hai trong số hàng chục tiết mục.
Được biểu diễn trong chương trình.
Mình thấy nó rất ý nghĩa, nó tạo cho các cháu cái niềm vui.
Nó tạm thời nó quên hết đi những cái đau đớn bệnh tật rồi.
Cũng tạo cho bố mẹ những cái giây phút nó bớt suy nghĩ đi.
Thưa quý vị, là tình yêu trao đi là tình yêu còn mãi.
Hy vọng rằng từ đây trong trí nhớ của các bệnh nhi.
Thì bệnh viện không phải là một nơi đáng sợ với kim tiêm và thuốc đắng.
Mà còn là sự quan tâm ân cần.
của các nhà hảo tâm của các nhà hảo tâm
Cũng như các y bác sĩ. Mong rằng sau hoạt động này.
Thì các em sẽ có thêm động lực, niềm tin để sớm vượt qua bệnh tật.
Trở về sum vầy với gia đình, đón một Giáng sinh an lành.
Và một năm mới hạnh phúc.
Thưa quý vị, tình trạng ngộ độc vì sử dụng rượu vẫn liên tục xảy ra.
Triệu chứng ngộ độc rượu thường không xảy ra ngay trong cuộc nhậu.
Mà hầu hết là bệnh nhân rơi vào tình trạng nguy kịch sau một ngày uống rượu.
Vâng, theo các bác sĩ thì có những trường hợp.
Nặng dù là may mắn được cứu sống nhưng có thể là sẽ phải đối mặt.
Với di chứng về thần kinh, thị giác và tốn chi phí điều trị.
Lên đến hàng trăm triệu đồng.
Mới đây, Bệnh viện Nhân dân Gia Định đã tiếp nhận cấp cứu.
Cho một bệnh nhân 59 tuổi ngụ ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bị ngộ độc rượu sau khi uống một chai rượu trắng không rõ nguồn gốc.
Theo kết quả xét nghiệm, bệnh nhân này bị ngộ độc rượu methanol.
Trong tình trạng rối loạn tri giác, toan chuyển hóa nặng.
Tụt huyết áp, suy hô hấp phải thở máy, không đáp ứng điều trị nội khoa bình thường.
Trước đó vào cuối tháng 11 năm 2022, tại huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng.
Đã xảy ra một vụ ngộ độc rượu khiến 6 người phải đi cấp cứu trong tình trạng nặng.
Trong đó có 2 người tử vong.
Cũng trong tháng 11 năm 2022, tại tỉnh Kiên Giang đã xảy ra một vụ ngộ độc rượu tập thể.
Khiến 14 người nhập viện, trong đó có 3 người tử vong.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, trong tháng 8 năm 2022.
đã liên tiếp xảy ra hai vụ ngộ độc rượu, khiến 13 người nguy kịch, trong đó có hai người tử vong.
Còn tại Hà Nội, trong 9 tháng đầu năm 2022 đã xảy ra hai trường hợp ngộ độc cồn công nghiệp methanol.
Vâng thưa quý vị, số vụ ngộ độc rượu thường tăng cao vào dịp cuối năm, Tết Nguyên đán và những ngày lễ hội.
Nguyên nhân là lạm dụng rượu, uống rượu quá mức chấp nhận của cơ thể.
Uống rượu không rõ nguồn gốc và không đảm bảo an toàn.
Và để ngăn chặn những hệ lụy của rượu bia cũng như là cần có.
Các biện pháp mạnh ra sao? Chuyên mục vấn đề chính sách sáng ngày hôm nay.
Phóng viên ANTV đã có cuộc trao đổi ngắn với Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Phạm Duệ.
Nguyên trưởng khoa chống độc Bệnh viện Bạch Mai.
Cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Phạm Duệ đã nhận lời tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Cái thói quen uống rượu thì đã tồn tại từ rất lâu đời rồi.
Thế nhưng mà cái tình trạng ngộ độc rượu thì vẫn xảy ra quanh năm.
Vậy thì bác sĩ có những cái thông tin như thế nào về cái việc mà nếu uống rượu lâu ngày thì có thể gây ra những bệnh gì ạ?
Nghiện rượu, nghiện bia lâu ngày thì sẽ phụ thuộc vào rượu.
Và lúc nào cũng chỉ nhớ đến rượu thôi, đấy là mức độ rất nặng.
Trí nhớ rồi mất kiểm soát hành vi rồi là ngôn ngữ, và toàn thân thì nó có tình trạng tăng trương lực cơ, co cứng cơ, run rẩy.
Ngoài cái những triệu chứng cấp ý mà phải đi viện cấp cứu ý, thì những người nghiện rượu mãn ấy thì nó vẫn diễn ra cái quá trình đó nó âm thầm và nó dẫn đến là.
Gan nhiễm mỡ xong rồi gan xơ.
Gan xơ và xơ gan do rượu đến lúc là xơ gan cổ trướng, bụng to, và lúc ấy thì kể cả sẽ dẫn đến lúc là không ăn không uống gì cả, chỉ uống rượu.
Xong đến lúc rượu cũng không uống được nữa.
Và đấy là chết một cách rất thảm hại và chết sớm, giảm tuổi thọ vài ba chục năm.
Còn lại thì bệnh rượu nó cũng ảnh hưởng đến tim mạch rất nhiều.
Nó có thể dẫn đến tăng huyết áp hay tụt huyết áp.

Rồi là dẫn đến suy tim.
Trong số các ca ngộ độc rượu thì có rất nhiều ca ngộ độc cồn công nghiệp methanol.
Vậy thì bác sĩ có khuyến cáo gì hoặc là có những cái đề xuất như thế nào về vấn đề quản lý cái loại hóa chất độc hại này ạ?
Cơ chế quản lý thì tôi nghĩ là cũng có hết rồi.
Luật pháp có rồi, quy định có rồi.
An toàn hóa chất có hết rồi.
Bộ Công Thương có cả một cái trung tâm an toàn hóa chất rồi.
Và những quy định cũng nhiều.
Nhưng vấn đề.
Tức là thực thi như thế nào.
Cho nên cái việc quản lý thì tôi nghĩ là phải tăng cường tuyên truyền pháp luật và xử lý nghiêm những cái trường hợp vi phạm để răn đe.
Thế còn chủ yếu là tuyên truyền cho người tiêu dùng.
Thời điểm này cũng là dịp cuối năm.
Các cơ sở kinh doanh sẽ tận dụng nhiều các cái mánh khóe để mà pha trộn các loại rượu với nhau.
Thậm chí là làm cả rượu giả nữa.
Vậy thì bác sĩ qua những cái thực tế nhiều năm mà điều trị các ca ngộ độc rượu.
Thì bác sĩ có khuyến cáo như thế nào?
Đề xuất đối với các cơ quan chức năng trong cái việc mà tăng cường kiểm tra kiểm soát hơn nữa.
Để quản lý các cái vấn đề kinh doanh rượu ạ?
Cái này thì chúng ta cũng đã có cả một lực lượng.
Được chỉ huy từ trung ương là Cục Vệ sinh An toàn thực phẩm.
Cho đến các bộ phận an toàn thực phẩm của các địa phương.
Ở thuộc trực thuộc các y học dự hệ thống y học dự phòng.
Tất nhiên là trong dịp Tết thì Tết nào chúng ta cũng lại tuyên truyền, lại giáo dục, lại kiểm tra, lại thanh tra.
Tất nhiên là phải tăng cường và đẩy mạnh hơn.
Nhưng mà cái nguồn lực cũng không phải là có thể là tăng cường lên được nhiều.
Mà trong khi đó cái nhu cầu tiêu thụ về rượu trong dịp Tết thì nó tăng vô kể.
Nên khả năng kiểm soát trong dịp Tết nó cũng của các lực lượng kiểm tra nó cũng hạn chế thôi.
Nhưng mà cái việc kiểm tra nó phải thường xuyên.
Và cái việc xử lý khi có những vụ vi phạm.
Tôi cho là phải áp dụng những.
Những cái biện pháp trừng phạt nghiêm ngặt.
Để cho người ta không dám làm và không thể làm ăn gian dối nữa.
Một lần nữa cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Bác sĩ Phạm Duệ.
Đã nhận lời tham gia chuyên mục của chúng tôi ngày hôm nay.
Và hy vọng là người dân sẽ nâng cao ý thức hơn nữa.
Trong vấn đề sử dụng rượu bia trong cái dịp cận Tết như hiện nay?
Hai dự án thành phần cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2.
Sẽ đồng loạt khởi công vào sáng ngày 1 tháng 1 năm 2000.
Trên địa bàn 9 tỉnh.
Một trong những nội dung đáng chú ý sẽ có trong cụm chính sách sáng nay.
Bộ trưởng Bộ Giao thông Vận tải Nguyễn Văn Thắng.
Vừa ký quyết định ban hành kế hoạch tổ chức lễ khánh thành dự án thành phần.
Cam Lộ La Sơn và lễ khởi công 12 dự án thành phần cao tốc Bắc Nam.
giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi năm cao tốc bắc nam giai đoạn hai

theo đó mười hai dự án thành phần cao tốc bắc nam giai đoạn hai
Án thành phần cao tốc Bắc Nam giai đoạn 2 sẽ đồng loạt khởi công vào sáng ngày 1 tháng 1 năm 2023.
Trên địa bàn 9 tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Ngãi, Phú Yên, Bình Định, Khánh Hòa, Hậu Giang, Cà Mau.
Sơ bộ tổng mức đầu tư khoảng hơn 146.985 tỷ đồng.
Để đảm bảo trật tự an toàn giao thông và vệ sinh môi trường.
Phục vụ nhu cầu đi lại của người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Trong dịp Tết Dương lịch năm 2023.
Sở Giao thông Vận tải thành phố thông báo tạm ngưng thi công các công trình có tổ chức đào đường.
Vỉa hè trong phạm vi kết cấu hạ tầng giao thông đường bộ trên địa bàn thành phố.
Thời gian tạm ngưng từ ngày 31 tháng 12 đến hết ngày 1 tháng 1.
Sở Giao thông Vận tải thành phố yêu cầu chủ đầu tư và tất cả các công trình trên đường bộ.
Có trách nhiệm đôn đốc các đơn vị đẩy nhanh tiến độ thi công đào đường vỉa hè.
Đồng thời, khẩn trương tái lập lại toàn bộ các đoạn đang thi công, tất cả xong trước ngày 30 tháng 12.
Cục Hàng không Việt Nam vừa công bố điều chỉnh tham gia số điều phối đường cất hạ cánh, đường lăn.
Dịch vụ đảm bảo hoạt động bay để tăng thêm 32 chuyến bay.
Tương đương với khoảng 6.000 ghế cung ứng một ngày tại cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất.
Quyết định này áp dụng trong khoảng thời gian từ ngày 6 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2023.
Tức là từ ngày 15 tháng Chạp năm Nhâm Dần đến hết ngày 15 tháng Giêng năm Quý Mão.
Ngoài ra, Cục Hàng không sẽ ưu tiên phân bổ thêm các chuyến bay phục vụ người dân.
Về quê ăn Tết Nguyên đán từ sân bay Tân Sơn Nhất về Hải Phòng, Vinh, Thanh Hóa và Đồng Hới.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng điểm qua một số thông tin đáng chú ý.
Được đăng tải trên các số báo ra trong tuần vừa qua.
Phát biểu bế mạc Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh.
Đối với công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, yêu cầu đặt ra là thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội, không để tội phạm lộng hành vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Theo đó, trong năm 2023, về công tác đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, yêu cầu đặt ra là thực hiện đồng bộ các biện pháp.
Kéo giảm tội phạm về trật tự xã hội, không để tội phạm lộng hành vì bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Điều tra xử lý tội phạm kinh tế tham nhũng với phương châm xử lý một vụ cảnh tỉnh cả vùng, cả lĩnh vực.
Theo đúng tinh thần không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu công an các đơn vị địa phương chủ động nắm chắc tình hình.
Diễn biến hoạt động của các loại tội phạm để có các giải pháp đấu tranh chấn áp theo tuyến địa bàn.
Lĩnh vực trọng điểm theo phương châm lấy phòng ngừa làm trọng, kết hợp chặt chẽ giữa phòng ngừa.
Với quyết tâm tấn công, đánh trúng, đánh đúng, đánh vào gốc các loại tội phạm theo tinh thần tích cực, khẩn trương, hiệu quả.
Cũng trên báo Công an Nhân dân tuần qua thông tin, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam vừa ký ban hành Nghị định số 104/2022 NDCP sửa đổi.
Bổ sung một số điều của các nghị định liên quan đến việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú giấy khi thực hiện thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công.
Nghị định gồm 15 điều.
Trong đó từ điều 1 đến điều 13 của nghị định quy định việc sửa đổi bổ sung các nghị định liên quan đến việc nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú khi thực hiện thủ tục hành chính, cung cấp dịch vụ công.
Theo đó, thay vì phải nộp xuất trình sổ hộ khẩu, sổ tạm trú hoặc là các giấy tờ tài liệu về cư trú khi thực hiện các thủ tục.
Người dân chỉ cần xuất trình một trong các loại giấy tờ như thẻ căn cước công dân, chứng minh nhân dân, giấy tờ xác nhận thông tin về cư trú, giấy thông báo số định danh cá nhân và thông tin trong cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Nghị định chính thức có hiệu lực thi hành từ ngày 1 tháng 1 năm 2020.
Mặc dù liên tiếp đưa ra các quy định siết chặt các quy trình đăng kiểm, thế nhưng dường như công tác ngăn chặn tiêu cực trong hoạt động đăng kiểm vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Liên quan đến vấn đề này.
Báo Công an Nhân dân có bài Nguy cơ mất an toàn giao thông cao từ việc đăng kiểm nhộn nhọa.
Thời gian vừa qua xảy ra tình trạng nhiều phương tiện quá hạn đăng kiểm thế nhưng chủ xe vẫn không thực hiện kiểm định chất lượng, độ xe khi chưa được phép hay là nhân viên đăng kiểm cố tình bỏ qua lỗi của phương tiện.
Tất cả các yếu tố này đã và đang là những nguyên nhân khiến cho các phương tiện không đảm bảo chất lượng vẫn lưu thông trên đường, dẫn đến nguy cơ mất an toàn giao thông.
Theo báo Kinh tế và Đô thị, điều này chứng tỏ công tác kiểm tra giám sát của cơ quan quản lý nhà nước trong lĩnh vực này đã không được thực hiện quyết liệt và rốt ráo, nhất là tại một số trung tâm đăng kiểm tư nhân hoặc là các trung tâm cổ phần hóa.
Đại diện Cục Đăng kiểm Việt Nam cho biết trong năm 2023, Cục sẽ tiếp tục tăng cường giám sát hoạt động kiểm định đối với các đơn vị đăng kiểm xe cơ giới qua camera, kiểm soát dữ liệu kiểm định của các đơn vị đăng kiểm, ngăn tiêu cực nhũng nhiễu.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk cho biết vừa bắt giữ đối tượng Trần Duy Thiện, trú tại xã Bình Hải, huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam, đã gây ra vụ án giết người.
Theo kết quả điều tra vào ngày 3 tháng 6, ông Nguyễn Mạnh Có, chú tệ tỉnh Thừa Thiên Huế và Thiện cùng nhau đi uống rượu, sau đó giữa hai người xảy ra mâu thuẫn.
Thiện đã dùng một thanh kim loại đánh liên tiếp vào đầu và người ông Có khiến nạn nhân gục tại chỗ.
Vào sáng ngày hôm sau, chủ công trình xây dựng đến thấy ông Có đang nằm dưới đất cho nên đưa đi bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nứt sọ não, tỷ lệ thương tật 18%.
Sau khi gây án, Thiện bỏ trốn và bị cơ quan cảnh sát điều tra ra quyết định truy nã về tội giết người.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt giữ Thiện tại huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Còn tại Kiên Giang, Tòa nhân dân tỉnh vừa tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hồng Vũ, trú tại xã Thanh Lộc, huyện Giồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, 11 năm tù về tội giết người.
Nạn nhân trong vụ án này là Dương Văn Bền, là bạn thân của bị cáo.
Theo cáo trạng vào sáng ngày 7 tháng 6 năm 2022, Vũ và Bền cùng uống rượu tại một nhà trọ bỏ hoang thuộc khu phố 8, phường Dương Đông, thành phố Phú Quốc.
cho đến chiều cùng ngày vũ bỏ điện thoại
Vũ bỏ điện thoại di động của mình trong phòng rồi đi chơi.
Tuy nhiên, khi quay trở lại nhà trọ thì Vũ phát hiện điện thoại đã mất và thấy Bền đang cầm điện thoại của mình.
Nhưng Bền không thừa nhận.
Tức giận, bị cáo về lấy cây kéo đâm trúng làm Bền tử vong.
Ngoài mức án 11 năm tù, bị cáo Vũ còn phải bồi thường cho gia đình nạn nhân số tiền trên 50 triệu đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố bị can, bắt tạm giam 6 đối tượng.
Để tiếp tục điều tra về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá với số tiền cá cược hơn 180 tỷ đồng.
Cơ quan công an xác định Phùng Thế Tài và Nguyễn Thị Diễn Chi cùng góp vốn để điều hành đường dây cá cược bóng đá qua mạng web bóng88.com.
Sau khi móc nối với một số đối tượng hoạt động cờ bạc trên địa bàn tỉnh Đồng Nai, Bình Dương.
Tài và Chi đã nhờ Phan Quang Tiền chia nhỏ 11 tài khoản đại lý để nhờ các đối tượng bảo.
Tiến thưởng phân thành 57 tài khoản thành viên cho các con bạc tham gia đặt cược.
Tính từ tháng 8 năm 2022 cho đến ngày bị bắt giữ, Tài và các đối tượng đã sử dụng khoảng 3.700.000 điểm.
Để tham gia cá cược với số tiền lên tới hơn 180 tỷ đồng.